Thưa quý vị, phương Tây hy vọng Moscow dưới thời Putin sẽ sụp đổ dưới các lệnh trừng phạt hà khắc.
Cũng như trong chiến sự khốc liệt ở Kiev.
Nhưng thực tế lại khác hẳn, Nga vẫn đứng vững về cả quân sự và kinh tế, thậm chí còn tăng trưởng mạnh.
Đặc biệt, những cải cách sâu rộng do Tổng thống Putin tiến hành đã tạo ra thách thức lớn cho phương Tây.
Trong 27 quốc gia thành viên EU, chỉ có 7 nước gửi đại diện tới dự lễ nhậm chức Tổng thống Nga.
nhiệm kỳ thứ năm của ông Putin, tổ chức vào ngày 7 tháng 5 năm 2024.
Tuy nhiên, sự ủng hộ dành cho ông Putin bên trong nước Nga lớn hơn rất nhiều.
Sau khi ông chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử tổng thống Nga vào tháng 3 năm 2024.
Dựa trên những thành công về quân sự và kinh tế của nước Nga dưới sự dẫn dắt của ông.
Trong buổi lễ nhậm chức, Tổng thống Putin nhấn mạnh.
Tự chúng ta sẽ quyết định số phận của nước Nga vì thế hệ ngày nay và tương lai.
Được biết, mối quan hệ kinh tế gần gũi với Trung Quốc đã giúp Nga vượt qua được các lệnh trừng phạt hà khắc do phương Tây áp đặt.
Cụ thể, việc Nga sử dụng hệ thống thanh toán UnionPay của Trung Quốc đã giúp Nga bớt khó khăn.
Khi Mỹ cấm Nga tham gia hệ thống thanh toán SWIFT và các hệ thống khác do phương Tây kiểm soát.
Nga và Trung Quốc cũng nhất trí giao dịch hàng hóa năng lượng bằng đồng nội tệ của nhau vào năm 2022.
Cũng giáng đòn mạnh vào năng lực của Mỹ khi sử dụng thế thượng phong của đồng đô la Mỹ để chống lại đối thủ của mình.
Các động thái như vậy đã dọn đường cho hệ thống tài chính toàn cầu thoát khỏi sự thống trị của phương Tây.
Đồng thời cũng mang lại những lợi ích kinh tế cụ thể cho Nga.
Các dữ liệu gần đây cho thấy tốc độ tăng trưởng GDP của Nga trong năm 2024 thậm chí còn cao hơn các đối thủ châu Âu.
Ở một khía cạnh khác, sự thắng lợi của quân đội Nga trên chiến trường Ukraine cũng phần nào cho thấy ưu thế công nghệ của Nga.
Khi giúp binh sĩ nước này vô hiệu hóa.
Các loại vũ khí tiên tiến của NATO cung cấp cho Ukraine.
Viện nghiên cứu Liên quân chủng Hoàng gia Anh Rusi cũng thừa nhận.
Tác chiến điện tử của Nga đã hạ được 90% UAV mà phương Tây cung cấp cho Ukraine.
Theo cựu sĩ quan lực lượng vũ trang Thụy Điển Mikael Watterson nhận định.
Nga đã không bị sụp đổ do các lệnh trừng phạt kinh tế.
Cũng như không bị thất bại quân sự trên chiến trường Ukraine như mong muốn của phương Tây.
Ông Vaterson cho biết, kinh tế Nga tăng trưởng 3,6% trong năm 2023.
Và giờ đã vượt qua kinh tế Đức về tổng sản phẩm quốc nội GDP, xét về sức mua tương đương.
Còn Quỹ tiền tệ quốc tế dự báo tốc độ tăng trưởng kinh tế Nga năm 2024 có thể cao nhất trong các nước phát triển.
Thành công của Nga cả về kinh tế và quân sự dĩ nhiên đã củng cố vị thế của ông Putin.
Và không có gì ngạc nhiên khi ông nhận được trên 80% phiếu bầu trong cuộc bầu cử tổng thống hồi tháng 3.
Sau lễ nhậm chức nhiệm kỳ thứ năm, trong bài phát biểu.
Tổng thống Putin đã vạch ra những khía cạnh chính trong chính sách đối nội và đối ngoại.
Sắp tới của ông.
Ông Putin nhấn mạnh, Nga sẵn lòng tham gia đối thoại với khối phương Tây trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau.
Vị Tổng thống Nga cũng nhấn mạnh Nga sẽ tiếp tục thúc đẩy trật tự thế giới đa cực và một hệ thống an ninh thống nhất.
Chuyên gia Watterson dự báo, Tổng thống Putin sẽ tập trung vào gia tăng mức độ độc lập của Nga.
Về kinh tế và công nghệ trước phương Tây và tăng cường quan hệ với các nước không thuộc phương Tây.
Khi dẫn dắt nước Nga vào cuộc xung đột vũ trang với Ukraine.
Tổng thống Putin đã định hình xã hội sang một trạng thái mới.
Có tính quân sự hóa cao và coi phương Tây là đối thủ sinh tử.
Do đó, việc ông Putin nhậm chức Tổng thống Nga nhiệm kỳ thứ năm vào ngày 7 tháng 5 vừa qua.
Không chỉ đánh dấu 25 năm cầm quyền của ông.
Mà còn cho thấy Nga đã dịch chuyển thành một cường quốc cách mạng.
Theo cách gọi của giới bình luận thân Kremlin.
Cụ thể ở đây, cường quốc đó đòi hỏi phải thay đổi trật tự toàn cầu bấy lâu nay.
Theo nhà phân tích thân Nga Dmitry Teterin nhận định.
Người Nga hiện đang sống trong thực tế hoàn toàn mới.
Ông Terenin cho biết việc Nga thay đổi theo hướng chống phương Tây mang tính triệt để và tầm vóc.
Cao hơn tất thảy những gì được dự báo khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt.
Nhưng theo ông Terenin, đây cũng là một nhân tố tương đối nhỏ.
Trong quá trình chuyển đổi rộng lớn hơn đang diễn ra trong nền kinh tế.
Chính trị, xã hội, văn hóa, đời sống tinh thần và trí tuệ của Nga.
Để thực hiện sự cải biến này, Điện Kremlin đã tiến hành một số công việc.
Như cải cách giáo dục ở tất cả các cấp để xây dựng tinh thần yêu nước trong thế hệ trẻ.
Chương trình học còn bao gồm các bài học quân sự bắt buộc mang tên.
Các vấn đề cơ bản về bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó có cả nội dung sử dụng súng AK, lựu đạn và UAV.
Ngoài ra, Moscow còn khuấy động tinh thần ủng hộ hoạt động tác chiến của quân đội Nga.
Trên chiến trường Ukraine thông qua biểu tượng Z.
Vốn ban đầu được sơn lên sườn xe tăng Nga tiến vào Ukraine.
Nhưng nay biểu tượng đó đã lan ra cả các tòa nhà chính quyền.
Áp phích, trường học và các cuộc tuần hành.
Do đó, Tổng thống Nga Putin trên thực tế đã nỗ lực chuyển đổi nước Nga.
Từ cả trước khi nổ ra xung đột quân sự với Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Trước khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tổng thống Nga Putin công bố sắc lệnh được xem là sống còn đối với an ninh quốc gia của Nga.
Sắc lệnh này kêu gọi thực hiện các biện pháp khẩn cấp để bảo vệ các giá trị tinh thần.
Và đạo đức truyền thống của Nga, coi Mỹ như mối đe dọa trực tiếp.
Sắc lệnh có đoạn, các mối đe dọa giá trị truyền thống xuất phát từ những tổ chức cực đoan.
Khủng bố, một số nền tảng truyền thông mới, hành động của Mỹ và các nước không thân thiện khác.
Theo sắc lệnh này, một mục tiêu trọng yếu của Nga là đặt nhà nước Nga lên trường quốc tế.
Với tư cách người chăm sóc và bảo vệ các giá trị tinh thần và đạo đức phổ quát truyền thống.
Tổng thống Putin mô tả xung đột Nga-Ukraine là cuộc chiến thần thánh.
Cách nói này ngày càng được các quan chức Nga cũng như giáo hội Chính thống giáo Nga lặp lại.
Một thành viên trong giới tinh hoa Moscow thậm chí còn coi nỗ lực của ông Putin.
Định hình một bản sắc dân tộc mới cho Nga là sâu sắc ngang với cách mạng tháng 10 vào năm 1917.
Mikhail Ziga, một nhà báo người Nga giờ sống ở New York, Mỹ cho biết.
Xung đột Nga-Ukraine thực chất là xung đột giữa Nga với Mỹ và phương Tây.
Trong thông điệp liên bang vào tháng 2 năm 2024.
Tổng thống Putin nêu lý do ông thúc giục phụ nữ Nga sinh thêm con.
Và tạo ra một tầng lớp công nhân và binh sĩ tinh hoa mới.
Ông Putin cho biết.
Chúng ta có thể thấy những gì đang diễn ra ở một số quốc gia.
Nơi các tiêu chuẩn đạo đức và gia đình đang bị cố tình phá hủy.
Toàn bộ các dân tộc đang bị đẩy tới chỗ suy thoái, diệt vong.
Chúng ta đã lựa chọn sự sống.
Nga đã và vẫn là pháo đài bảo vệ các giá trị truyền thống mà nền văn minh nhân loại dựa vào đó.
Theo ông Putin, giới tinh hoa mới không phải là giới tài phiệt cũ.
Những kẻ chẳng làm gì cho xã hội nhưng lại tự coi mình là tầng lớp đặc quyền đặc lợi.
Đặc biệt là những ai đã lợi dụng tình hình thập niên 1990 để làm giàu nhanh chóng.
Theo ông Putin, những công nhân chăm chỉ và những quân nhân quả cảm, trung thành mới là tầng lớp tinh hoa thực sự.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov giải thích.
Mục đích ở đây là khuyến khích người dân sinh càng nhiều càng tốt để gia tăng dân số Nga.
Trước sự ám ảnh từ lâu về đà suy giảm dân số của Nga.
Tổng thống Putin đã hối thúc phụ nữ Nga sinh từ 7 đến 8 đứa trẻ trở lên.
Trong bài phát biểu hồi tháng 11 năm 2023, ông Putin cho biết.
Trong gia đình Nga, nhiều cụ kỵ của chúng ta có 7 đến 8 người con, thậm chí hơn thế.
Chúng ta hãy bảo tồn và làm sống lại truyền thống tuyệt vời đó.
Thư ký báo chí của Tổng thống Nga, ông Peskov cũng cho biết.
Điện Kremlin sẽ tiếp tục tuyên truyền về điều này, theo nghĩa tích cực của từ này.
Nga cũng đã cấp hơn 3 triệu hộ chiếu cho các cư dân ở miền đông Ukraine kể từ năm 2019.
Theo chính Bộ Nội vụ Nga.
Tại Crimea, Nga đã phát hơn 1,5 triệu hộ chiếu sau khi sáp nhập bán đảo này vào năm 2014.
Nhà lãnh đạo Nga nhấn mạnh đến tinh thần tự lực cánh sinh và chủ nghĩa khắc kỷ của người Nga trong nhiều thế kỷ.
Cũng như thái độ hy sinh quyền lợi cá nhân để phục vụ tập thể, phục vụ nhà nước.
Theo Nhật báo Thương mại Nga RBC đưa tin, dựa vào số liệu ngân sách liên bang.
Ngân sách của Nga dành cho giáo dục yêu nước và huấn luyện quân sự đối với thiếu nhi.
đã tăng từ 34 triệu đô la Mỹ trong năm 2021.
Lên mức 500 triệu đô la Mỹ trong năm 2024.
Không dừng lại ở đó, theo Yekaterina Kolotokina, vợ của tư lệnh quân đoàn binh chủng hợp thành cận vệ số 2 Nga tuyên bố.
Những quân nhân trở về sau khi tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt phải được xem là tầng lớp tinh hoa mới.
Bà Kolotokina cho biết, đây là những người đã chứng tỏ tình yêu nước Nga.
Họ là những người ái quốc thực sự, họ phải nhận được công việc xứng đáng trong các thể chế nhà nước.
Bà Kolotokina nhận định, nước Nga mới nên liên quan.
Nhiều đến các giá trị gia đình.
Con cái chúng tôi phải mạnh khỏe và yêu nước.
Chúng tôi sẽ loại bỏ những ai bắt đầu hủy hoại đất nước của chúng tôi.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Những diễn biến tiếp theo liên quan đến cuộc xung đột Nga-Ukraine sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.